Ngày 31 tháng 10, đoàn công tác của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia đã có buổi làm việc với tỉnh Lạng Sơn về tình hình và kết quả thực hiện công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong 9 tháng đầu năm 2019 và hoạt động tạm nhập tái xuất tại địa bàn và phòng chống buôn lậu vận chuyển pháo nổ tại địa bàn.
Đoàn công tác biểu dương các lực lượng 389 của tỉnh thời gian qua đã triển khai các biện pháp quyết liệt, đấu tranh có hiệu quả chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, đặc biệt là những vấn đề nổi cộm như ma túy và pháo nổ, đồng thời yêu cầu tích cực tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng về cương quyết xử lý nghiêm những đối tượng buôn lậu và chống người thi hành công vụ.
Đoàn công tác sẽ tổng hợp các ý kiến để tham mưu cho cấp trên ban hành kế hoạch phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết, đồng thời tham mưu tháo gỡ khó khăn về hàng hóa kho ngoại quan và hàng tạm nhập tái xuất trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.